Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh dần suy yếu nhưng hội tụ gió vẫn còn nên mưa nhỏ vẫn còn có thể xảy ra tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó khi hội tụ gió suy yếu thì mưa sẽ giảm hẳn, trời có nắng nhiều hơn trong ngày.
Do mưa giảm và nắng nhiều nên nhiệt độ trên khu vực có xu hướng tăng dần, giao động trong khoảng từ 16 đến 28 độ.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ vẫn duy trì mưa nhỏ vài nơi.
Sau đó mưa giảm, trời khô ráo và có nắng nhiều hơn trong ngày.
Nền nhiệt tại đây cũng trong xu hướng tăng dần, cao nhất ngày mai là 22 25 độ và tăng từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Với khu vực Trung Bộ, trong ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh nên tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn có mưa rào rải rác vào lúc sáng sớm với nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 13 và ngày 14, mưa sẽ giảm.
Nên nền nhiệt có xu hướng tăng nhanh lên ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày mai mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi.
Nhiệt độ các tỉnh thành phía Bắc của khu vực là 24 đến 26 độ, còn phía Nam khu vực 27 đến 29 độ.
Sau đó mưa giảm nhanh, trời chuyển nắng nhiều hơn, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh xích đạo.
Nên khu vực này tiếp tục có mưa rải rác, thời gian mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối.
Sang đến ngày 13, mưa có xuống giảm dần vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức là 26 đến 29 độ.
Với Nam Bộ, mưa rào rải rác có thể lặp lại trong hôm nay và ngày mai, nhưng lượng mưa thì có xu hướng giảm dần.
Từ ngày 13 tháng 1 trở đi, mưa giảm xuống diện vài nơi.
Riêng khu vực miền Tây vẫn có thể có mưa rào, tuy nhiên thì lượng mưa không đáng kể.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn duy trì.
Trong ngưỡng từ 22 đến 32 độ.